Thưa quý vị, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội, từ 18 h ngày 20 tháng 7 cho đến 7 h ngày 21 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố có thêm 26 ca mắc covid mười chín, trong đó 23 ca là F1 và 3 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đến sáng nay tại Bà Rịa Vũng Tàu cũng ghi nhận thêm 61 ca mắc covid mười chín mới, 35 ca ghi nhận trong khu vực cách ly tập trung.
Các ca còn lại ghi nhận trong khu vực phong tỏa.
Ngành y tế đang tiến hành khẩn trương truy vết các F1, F2, F3. Trong khi đó, dịch bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp tại Khánh Hòa.
Sáng nay, tỉnh này ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 12 ca phát hiện trong cộng đồng, 5 trường hợp đã tử vong.